Báo cáo từ Văn phòng Bộ Công an và Cục Hàng hải Việt Nam, Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho thấy.
Trong 2 tháng đầu năm từ 15 tháng 12 năm 2019 đến 14 tháng 2 năm 2020.
Toàn quốc đã xảy ra 2.368 vụ tai nạn giao thông, làm chết 1.125 người và bị thương 1.781 người.
So với 2 tháng đầu năm 2019, số vụ tai nạn giao thông giảm 454 vụ, giảm 16,09%.
Số người chết giảm 231 người, giảm 17,04%, số người bị thương giảm 385 người, giảm 17,77%.
Giao thông đường bộ tiếp tục cho thấy những diễn biến phức tạp khi sau 2 tháng đầu năm nay.
Có xảy ra 1.291 vụ tai nạn giao thông, làm chết 1.099 người, bị thương 683 người.
Cách đây ít ngày, vào ngày 19 tháng 2, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra tại Kon Tum.
Giữa xe mô tô mang biển kiểm soát 92G1 30085 do người nước ngoài điều khiển.
Chở theo một người khác.
Cả hai đều mang quốc tịch Cộng hòa Liên bang Đức, từ hướng Kon Tum đi Đà Nẵng.
Va chạm với xe ô tô tải biển kiểm soát 81C 12018 lưu thông hướng ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến hai người đi mô tô bị tử vong.